Nhà cửa ngập, ngõ hẻm ngập, đường phố ngập là tình cảnh tại thành phố Hồ Chí Minh trong những ngày qua.
Khi triều cường dâng cao kỷ lục đạt mức 1,75 m, vượt kỷ lục cũ 1,71 m.
Tại trung tâm quận 1 đến khu đô thị mới, đẳng cấp quận 2 và vùng ven, ngoại thành.
Chiều cường dâng cao đã khiến cho việc sinh hoạt đi lại, mua bán của người dân bị ảnh hưởng nặng nề.
Chưa kể nguy cơ mắc bệnh do nước bị ô nhiễm.
Thì nó tấn vô nhà một cái là coi như đồ đạc hư hết, hỏng hết.
Tại Cần Thơ, triều cường lên mức lịch sử 2,25 m khiến nhiều tuyến đường nội đô ngập nặng.
Nước cũng tràn qua đê bao, gây ngập nhà cửa, vườn cây, nhiều khu vực đất cồn, ven sông.
Cuộc sống sinh hoạt và sản xuất nông nghiệp của hàng trăm hộ dân bị xáo trộn.
Triều cường lên đột ngột quá, thành ra cây cối nhà cửa ra cũng rất là ảnh hưởng rất là nhiều.
Thì tôi làm trồng rau cải rồi này thì cũng hư hết là cái 100% rồi.
Triều cường dâng cao trong mấy ngày qua đã gây ảnh hưởng lớn đến đời sống.
Sản xuất của người dân trên địa bàn huyện Cù Lao Dung, tỉnh Sóc Trăng.
Hơn 3.000 m hai trồng ớt chuẩn bị thu hoạch bị nhấn chìm trong nước bởi triều cường.
Ông Đinh Văn Hiếu cùng ngụ xã An Thạch Đông không khỏi xót xa.
Ngoài diện tích trồng ớt, con nước dâng cao đợt này còn gây ngập hai ao nuôi cá và tôm của gia đình.
Ước tổng thiệt hại hơn 100 triệu đồng.
Đìa tôm thì thác trắng trôi hết, cá nuôi vườn thì đi hết rồi.
Ớt thì trồng tốt rồi thì còn có cỡ 3 ngày nữa là bẻ trái thu hoạch, bây giờ thì nó úng hết rồi.
Qua cái đợt triều cường vừa qua thì do cái mực nước nó dâng cao tương đương hơn một tấc nước.
Vì vậy nó ảnh hưởng làm tràn và sạt lở tương đương trên địa bàn huyện khoảng 40 đoạn bờ bao sung yếu, gây ảnh hưởng đến sản xuất nông nghiệp.
Triều cường dâng cao và bất ngờ vào tối ngày 29 tháng 9 đã gây sạt lở một đoạn bờ bao của người dân ở ấp Nguyễn Công Minh B, xã An Thạch Đông.
Với chiều dài sạt lở khoảng 10 m, sâu khoảng 3 m, gây ngập, ảnh hưởng và đe dọa hơn 5 hectare diện tích đất nuôi tôm và trồng mía của người dân địa phương.
Hại tài sản về tôm đồ khoảng 400 triệu của anh em ở xung quanh. Nếu mà không khắc phục được chiều nay thì khoảng cả tỷ. Đó. Rồi bây giờ anh em mới hùng nhau lại gia cố mà không biết được đạt kết quả không anh. Ngành chức năng huyện Cù Lao Dung đang tiếp tục thống kê các đoạn đê, bờ bao bị sạt lở và bị ảnh hưởng nghiêm trọng trong đợt triều cường vừa qua, cũng như kiểm tra gia cố thêm các đoạn đê có nguy cơ bị vỡ để có biện pháp ứng phó và khắc phục kịp thời trong các đợt triều cường sắp tới. Rõ ràng trận triều cường lịch sử tại Nam Bộ đang gây ảnh hưởng lớn đến đời sống sinh hoạt của bà con nhiều tỉnh đồng bằng sông Cửu Long. Vấn đề hiện nay của các địa phương đó là cùng người dân phòng chống.